Kỳ Sơn tập trung triển khai dự án trồng và chăm sóc cải tạo cây mận, mở ra hướng phát triển kinh tế bền vững cho bà con.